Thưa quý vị, trong cao điểm nắng nóng hiện nay, cháy nổ có thể xảy ra bất cứ lúc nào.
Trên địa bàn thành phố Đà Nẵng trong thời gian qua đã xảy ra rất nhiều vụ cháy nổ liên quan đến chập điện.
Cháy nổ đường dây điện, cột điện gây nhiều thiệt hại lớn về tài sản.
Đây là những vụ cháy tại các trụ điện liên tiếp xảy ra trong thời gian gần đây trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Thời tiết nắng nóng, nhu cầu sử dụng điện tăng cao, cộng với việc dây cáp viễn thông được treo kéo chằng chịt.
Đã khiến nguy cơ xảy ra chậm chạp, cháy nổ luôn thường trực.
Đa phần, khi phát hiện các vụ cháy như thế này, người dân rất khó xử lý ban đầu vì lửa ở trên cao rất khó tiếp cận.
Bắt điện không đúng yêu cầu kỹ thuật, không được kiểm tra thường xuyên, sử dụng điện chưa an toàn theo đúng quy cách.
Quy chuẩn dẫn tới hiện tượng mua ve, phát nóng dây dẫn, chạm chập dẫn đến cháy nổ.
Dù các lực lượng chức năng vẫn thường xuyên tăng cường công tác tuyên truyền về phòng cháy chữa cháy.
Tuy nhiên, ý thức của một bộ phận người dân vẫn chưa cao.
Trong mùa nắng nóng này thì chúng tôi tăng cường công tác tuyên truyền về phòng cháy cháy.
Trong đợt dịch này thì chúng tôi chủ yếu tuyên truyền qua các trang mạng xã hội, Zalo.
Để người dân nắm bắt được các những quy định về công tác phòng cháy ở hộ gia đình.
Hiện nay là một số vụ cháy xảy ra ở hộ gia đình, nhất là những hộ gia đình mà kết hợp với sản xuất kinh doanh.
Do vậy chúng tôi cũng tăng cường công tác tuyên truyền để mà người dân hiểu biết được khi xảy ra cháy.
Thì kịp thời phát hiện, dập tắt ngay tại ban đầu, đồng thời là có thể là tìm hướng thoát nạn.
Để đảm bảo an toàn cho cái hộ dân, những người.
Để hạn chế nguy cơ cháy nổ, Công ty Điện lực Đà Nẵng cũng đã tăng cường công tác kiểm tra lưới điện.
Nhằm đảm bảo cung cấp điện an toàn, liên tục, đồng thời cũng tích cực tuyên truyền người dân.
Sử dụng điện tiết kiệm, an toàn trong mùa nắng nóng.
Chúng tôi thường xuyên phối hợp với Sở Thông tin Truyền thông.
Chúng tôi đi kiểm tra các tuyến, chúng tôi có kế hoạch đưa vô là chỉnh trang cáp hàng năm.
Ngoài ra chúng tôi đi kiểm tra các trọng điểm, các điểm khu đông cư dân cư.
Phát hiện ra nguy cơ mất an toàn, chúng tôi có kế hoạch để xử lý, phối hợp với các đơn vị.
Thu hồi các cái cáp quang, cáp thông tin mà nó vô chủ thừa không sử dụng.
Để đảm bảo an toàn tính mạng, tài sản, phòng chống cháy nổ.
Người dân cũng cần phải nâng cao tinh thần, trách nhiệm trong đảm bảo an toàn hệ thống lưới điện.
Tại nơi mình sinh sống và chú trọng công tác phòng cháy chữa cháy, tránh hậu quả đáng tiếc có thể xảy ra.